Vào lúc 10 h 15 phút sáng nay 24 tháng 11, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Viêng Chăn.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau khi được bầu lại làm Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 12.
Ra sân bay Wattay đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có đồng chí Phan Khăm Vi Pha Vanh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Khăm Phan Phò Mát Thát, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành của Lào.
Tại sân bay, quốc kỳ hai nước tung bay và một khẩu hiệu lớn bằng hai thứ tiếng Lào và Việt Nam.
Nhiệt liệt chào mừng đồng chí Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Khoảng 500 người dân Lào và 200 cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Đại diện kiều bào và lưu học sinh Việt Nam tại Lào trong tay cầm quốc kỳ hai nước.
Và những bông hoa chào mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sau khi được bầu lại làm Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 12.
Chuyến thăm thể hiện sự coi trọng cao độ của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Với mối quan hệ đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Tiếp đó tại Phủ Chủ tịch ở thủ đô Viêng Chăn, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bunyang Volachit chủ trì lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Với những nghi thức dành cho nguyên thủ quốc gia.
Ngay sau lễ đón tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Sau hội đàm, hai nhà lãnh đạo chứng kiến lễ ký 7 văn kiện hợp tác giữa hai nước.